Đợt triều cường đầu tháng 9 âm lịch tiếp tục dâng cao tại thành phố Cần Thơ.
Mực nước ghi nhận được là 2,25 m, cao hơn báo động 3 là 0,35 m.
Đây là đỉnh chiều lịch sử mới xuất hiện tại Cần Thơ, vượt qua đỉnh chiều cao nhất từng được ghi nhận vào năm 2018 là 2,23 m.
Nước từ sông rạch, hệ thống cống tràn lên, gây ngập hầu hết các tuyến đường ở trung tâm thành phố Cần Thơ.
Tại các tuyến đường chính như Mậu Thân, Nguyễn Văn Cừ, Trần Hưng Đạo, Cách mạng Tháng 8, Lý Tự Trọng.
Nước ngập rất sâu gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Tại các ngã tư, lực lượng cảnh sát giao thông luôn túc trực để điều tiết hướng dẫn các phương tiện di chuyển.
Theo Văn phòng Công tác biến đổi khí hậu thành phố Cần Thơ, do đỉnh lũ từ sông Mekong di chuyển xuống hạ lưu gặp đợt triều cường khá mạnh.
làm cho mực nước sông Hậu dâng lên cao bất ngờ.
Điều này đã khiến cho nhiều tuyến đường tại Cần Thơ bị ngập vào thời điểm sáng sớm và chiều tối những ngày qua.